Tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có buổi tiếp đoàn Liên minh nghị sĩ hữu nghị Nhật Việt.
Do Chủ tịch Liên minh Toshihiro Nikai dẫn đầu đang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Chủ tịch Quốc hội chúc mừng ngài Toshihiro Nikai được bổ nhiệm làm Tổng thư ký Đảng Dân Chủ Tự do LDP.
Gửi lời thăm hỏi ân cần đối với người dân tỉnh Iwate, nơi đã chịu thiệt hại về người và tài sản do ảnh hưởng của cơn bão vừa qua.
Khẳng định Quốc hội Việt Nam ủng hộ và cam kết sẽ tạo điều kiện thuận lợi để thúc đẩy quan hệ hợp tác.
Và các hoạt động giao lưu sôi nổi giữa Liên minh nghị sĩ hữu nghị Nhật Việt với nhóm nghị sĩ hữu nghị Việt Nam Nhật Bản.
Chủ tịch Quốc hội cho biết sắp tới dự kiến đồng chí Phạm Minh Chính.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương sẽ là Chủ tịch nhóm nghị sĩ hữu nghị Việt Nam Nhật Bản.
Điều này thể hiện sự coi trọng và kế thừa kết quả hợp tác của nhóm nghị sĩ hữu nghị hai nước.
Chủ tịch Hội nhấn mạnh Việt Nam rất coi trọng chuyến thăm lần này của đoàn nghị sĩ Nhật Bản.
Đồng thời cho rằng trong thời gian tới, Việt Nam và Nhật Bản cần tăng cường hợp tác toàn diện.
Không chỉ trao đổi đoàn cấp cao giữa hai nước mà còn cần tăng cường giao lưu nhân dân, giao lưu giữa các địa phương.
Đề nghị Nhật Bản tạo điều kiện cho nhân lực Việt Nam sang tu nghiệp.
Thúc đẩy phát triển đầu tư giữa hai nước, chia sẻ kinh nghiệm ứng phó với biến đổi khí hậu.
Tổng thư ký Đảng Dân Chủ Tự do Nhật Bản Toshihiro Nikai bày tỏ vui mừng cho biết.
Một trong những hoạt động quan trọng trong chuyến thăm lần này của đoàn là dự lễ khai giảng của trường Đại học Nhật Việt.
Đây là một minh chứng cụ thể cho quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng vì hòa bình và phồn vinh ở châu Á.
Giữa Việt Nam và Nhật Bản đang phát triển rất tốt đẹp.
Trước thực tế Việt Nam đang chịu ảnh hưởng bởi biến đổi khí hậu và lũ lụt.
Đoàn nghị sĩ Nhật Bản thể hiện mong muốn hợp tác với Việt Nam để giải quyết vấn đề này một cách mạnh mẽ.